Hành trình về quê của những người dân xa xứ trong những ngày qua đã nhận được nhiều sự giúp đỡ từ đồng bào cả nước.
Cũng như chính quyền địa phương các tỉnh thành nơi mà họ dừng chân.
Và trên hành trình ấy luôn có sự đồng hành của lực lượng công an, tiếp thêm động lực giúp họ vượt qua gian khó.
Trạm trung chuyển hầm Hải Vân, thành phố Đà Nẵng, hàng nghìn phương tiện nối đuôi về quê mỗi ngày.
Trên hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Nghệ An, gia đình anh Nguyễn Văn Vinh không có tài sản gì đáng giá.
Ngoài chiếc xe máy cũ kỹ.
Trải qua quãng đường dài, chiếc xe máy đã hư hỏng nặng.
Nhận thấy khó khăn trước mắt của bà con, Công an thành phố Đà Nẵng cùng các nhà hảo tâm đã quyên góp.
Trao tặng cho anh một chiếc xe mới.
Vợ chồng anh Vinh không khỏi xúc động.
Đi từ thành phố về, em về tới đây thì các anh công an thành phố đã tặng em.
Gia đình em chiếc xe máy.
Em rất sung sướng. Em cảm ơn tất cả các anh.
Dịp này, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ trao tặng 5 chiếc xe máy mới, kèm mỗi chiếc số tiền mặt 2 triệu đồng.
Xe máy được trao tặng cho các trường hợp bà con có hoàn cảnh khó khăn, phương tiện hư hỏng.
Cũng trong sáng nay, trước khi xuất phát, bà con được hỗ trợ 200.000 đồng làm lộ phí đi đường.
Món quà tuy không lớn nhưng chất chứa bao tình cảm của người chiến sĩ công an.
Mặc dù tình hình mưa bão ảnh hưởng rất nhiều đến miền Trung, mưa gió rất nhiều.
Nhưng mà tất cả những lực lượng tham gia theo.
Của công an thành phố đều chuẩn bị rất kỹ lưỡng, phân công lực lượng tất cả và phối hợp rất là tốt.
Bà con đến đây được tất cả lực lượng đón tiếp rất là nhiệt tình.
Và phát quà rồi một số người ta là cung cấp thực phẩm cho bà con về quê.
Và đặc biệt là những tình cảm của lực lượng công an thành phố dành cho bà con phải nói là rất là thâm tình.
Và chắc lẽ đây là một để lại những ấn tượng rất tốt đẹp cho bà con.
Trước khi về đi qua của địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
Hiện nay, người dân đi qua địa phận Đà Nẵng sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông tiếp đón, dẫn đoàn.
Đà Nẵng cũng bố trí các chuyến xe không đồng và xe tải trung chuyển xe máy.
Dưới sự vận hành của hai nhóm thiện nguyện để đưa người dân về các tỉnh phía Bắc an toàn.
Theo lộ trình Đà Nẵng Hà Nội.
Mình có thể nói là rất là tự hào về những cái con người Đà Nẵng.
Bà con ủng hộ rất là nhiệt tình, cụ thể là đi lên đây sẽ thấy nhiều.
Là nhiều đồ ăn uống.
Rất là chu đáo tỉ mỉ, tới cà phê cũng có.
Chương trình đưa bà con về bằng ô tô này cũng là một chương trình rất là ý nghĩa.
Để bày tỏ với mọi người là cái sự yêu mến đồng bào của người Đà Nẵng.
Sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm, thanh niên tình nguyện và cả những chiến sĩ công an.
Không quản ngại khó khăn, nhọc nhằn hay thời tiết mưa bão để bà con về nhà được an toàn.
Sẽ mãi là hình ảnh đẹp trong lòng những người con xa xứ.
Trên hành trình đầy gian nan.